Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Phát hiện một lượng lớn ma túy được cất giấu phân chia ngay trong khu dân cư.
Và đáng nói hơn là các đối tượng còn tàng trữ cả súng ngắn để sẵn sàng chống trả lại lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã tạm giữ hình sự đối với Đặng Xuân Hạnh, Võ Lê Hải, Dương Văn Thanh.
Trong đó, Hạnh giữ vai trò chủ mưu cầm đầu sau khi lấy ma túy về tập kết tại nhà của Hạnh.
Vào chiều ngày 18 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang Hải Thanh cùng hai đối tượng khác.
Đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 300 gam ma túy đá, một khẩu súng rulo.
Và 35 viên đạn đầu trì cùng nhiều vật chứng dùng để phân chia và sử dụng ma túy.